Nhưng mà lượng xuất thì sẽ kém hơn. Năm 2016, xuất khẩu cà phê đạt gần 1,8 triệu tấn, giá trị kim ngạch gần 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam trở thành quốc gia đứng đầu thế giới về sản xuất và xuất khẩu cà phê vối.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, muốn nâng cao giá trị cà phê xuất khẩu.
Cần tập trung nhiều giải pháp, trong đó chuyển dần từ cà phê vối.
Sang nâng cao sản lượng cà phê Arabica theo nhu cầu của thị trường.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội vừa có báo cáo nhanh về tình hình giám sát bệnh nhân.
Kiểm tra các cơ sở thực phẩm phòng chống ngộ độc methanol, cồn công nghiệp trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, qua kiểm tra gần 1.100 cơ sở, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 140 lít rượu.
Niêm phong gần 1.300 lít, tiến hành xử phạt hơn 200 cơ sở với số tiền gần 380 triệu đồng.
Trước đó, các đoàn kiểm tra đã lấy 43 mẫu rượu xét nghiệm tại labo.
Phát hiện 5 mẫu rượu có hàm lượng methanol vượt ngưỡng cho phép.
Trong đó có một mẫu tại gia đình bệnh nhân Nguyễn Đình Chính ở Thanh Xuân.
Một mẫu tại cửa hàng cơm số 1 Trung Liệt Đống Đa.
Một mẫu ở cơ sở cơm Vĩnh Thành, số 95 khu giãn dân Mộ Lao, Hà Đông.
Và hai mẫu tại quán cơm 38 Chùa Láng Đống Đa.
Trước đó, đã có 9 sinh viên bị ngộ độc rượu được điều trị tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện có 2 sinh viên đã xuất viện, còn 7 trường hợp đang được điều trị.
Trong đó có một trường hợp nặng phải thở máy.
Như vậy tính đến nay, trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 24 trường hợp ngộ độc rượu methanol.
Trong đó có 2 trường hợp tử vong.
Vào cuối tháng 2 vừa qua, hai mỏ đá thuộc công ty cổ phần Tân Hưng và công ty cổ phần Phoenix Max.
Đóng trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra tình trạng mất cắp gần 10.000 kíp nổ và dây cháy chậm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, tỉnh Quảng Trị đã triển khai một số biện pháp để giải quyết vấn đề trên.
Ngày 19 tháng 2 vừa qua, tại nhà kho cất giữ vật liệu nổ công nghiệp của công ty cổ phần Tân Hưng, tỉnh Quảng Trị.
Kẻ gian đã đột nhập và lấy cắp 8.775 kíp điện K8 và 30 mét dây cháy chậm.
Sai sót vừa rồi thì nói chung là trước hết là do là cái chủ quan.
Chủ quan, mà hai nữa là do cái lực lượng bảo vệ của mình cái trách nhiệm.
Cũng thấp. Hai nữa là cái kiểm tra đôn đốc của lãnh đạo.
Cũng đối với bảo vệ cũng hơi chủ quan lơ là.
Sau khi sự việc xảy ra, công ty cổ phần Tân Hưng đã xây dựng lại hệ thống hàng rào, sửa chữa kho bãi.
Và hệ thống khóa cũng được công ty này thay mới hoàn toàn.
Bây giờ chúng tôi phải lắp thêm camera để là phát hiện.
Đồng thời là lắp thêm hệ thống báo động, thành lập lại cái tổ bảo vệ.
Người có trách nhiệm, có kinh nghiệm.
Trước vấn đề mất kíp và dây cháy chậm của công ty cổ phần Tân Hưng và công ty cổ phần Funitmax.
Tỉnh Quảng Trị đã tạm dừng hoạt động sử dụng vật liệu nổ công nghiệp đối với hai công ty này.
Bên cạnh đó, thành lập đoàn liên ngành tổng kiểm tra về an toàn vật liệu nổ công nghiệp.
Tại 6 mỏ đá trên địa bàn tỉnh.
Qua kiểm tra, đoàn liên ngành đã phát hiện nhiều bất cập xảy ra ở một số mỏ đá.
Như khoảng cách giữa hệ thống tường rào với nhà kho chứa vật liệu nổ công nghiệp.
Hệ thống chia nước, hệ thống khóa, nhà bảo vệ kho.
Phần lớn là không thực hiện đúng với quy chuẩn của Việt Nam.
Chúng tôi đang rà soát lại để kiểm tra lại cụ thể từng cái quy trình một.
Cũng như từng cái kho vật liệu nổ một.
Để có sự chấn chỉnh, yêu cầu các chủ doanh nghiệp.
Phải trên địa bàn ấy là phải gia cố lại.
Và phải tổ chức lại công tác bảo vệ.
Cũng gia cố lại chất.
Kho làm thế nào đảm bảo theo quy chuẩn.
Trước những tồn tại trên, tỉnh Quảng Trị cần phải siết chặt hơn nữa.
Đối với các doanh nghiệp khai thác đá trong việc bảo quản vật liệu nổ.
Bởi nếu không kiểm tra chặt chẽ.
Thì vấn đề không chỉ là mất cắp.
Mà an toàn phòng chống cháy nổ ở các nhà kho này.
Cũng sẽ là mối lo ngại đối với cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế, Hà Lan muốn giảm căng thẳng với Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ủng hộ.
Giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột Israel-Palestine.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte vừa bày tỏ mong muốn làm mọi thứ có thể.
Để giảm bớt căng thẳng ngoại giao gần đây giữa quốc gia này và Thổ Nhĩ Kỳ.
Vốn được đánh giá là nghiêm trọng nhất với Hà Lan kể từ nhiều năm trở lại đây.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho biết.
Ông sẽ làm mọi điều trong quyền hạn của mình để xoa dịu căng thẳng.
Nhưng không phải bằng việc đưa ra lời xin lỗi.
Ông cũng nhấn mạnh.
Nếu Thổ Nhĩ Kỳ leo thang căng thẳng, phía Hà Lan sẽ phải đáp trả.
Tôi chưa bao giờ thấy điều này trước đây.
Nhưng chúng tôi sẽ giải quyết mọi việc với một thái độ thận trọng.
Nếu Thổ Nhĩ Kỳ để cho mọi việc leo thang.
Chúng tôi cũng sẽ phải đáp trả.
Nhưng chúng tôi sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình.
Để xoa dịu cuộc khủng hoảng.
Trong khi đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cảnh báo.
Hà Lan sẽ phải trả giá sau khi cấm chuyến bay của các bộ trưởng nước này.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cũng tuyên bố.
Nước này sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp đáp trả.
Cho đến khi Amsterdam xin lỗi về vụ tranh cãi ngoại giao này.
Căng thẳng leo thang sau khi Ngoại trưởng Cavusoglu và Bộ trưởng các chính sách xã hội.
Và gia đình Thổ Nhĩ Kỳ bị từ chối nhập cảnh vào Hà Lan.
Gia đình của bộ trưởng này cũng không được phép vào lãnh sự quán Thổ Nhĩ Kỳ tại Rotterdam.
Liên quan đến tiến trình khởi động đàm phán rời khỏi Liên minh châu Âu.
Còn gọi là Brexit của nước Anh.
Chính phủ Anh vừa cho biết nước này vẫn đang chuẩn bị các kế hoạch.
Đề phòng cho mọi kịch bản xảy ra.
Bao gồm cả trường hợp Anh rời khỏi EU mà không đạt được bất cứ thỏa thuận nào.
Hay còn gọi là Brexit cứng.
Hiện dự luật về Brexit vẫn đang chờ được Quốc hội Anh thông qua.
Dự luật này cho phép Thủ tướng kích hoạt điều 50 Hiệp ước Lisbon.
Để chính thức khởi động đàm phán.
Thượng viện Anh đã yêu cầu bổ sung vào dự luật quyền phủ quyết của các nghị sĩ.
Đối với kết quả đàm phán.
Cũng như điều khoản đảm bảo quyền lợi của các công dân EU tại Anh sau Brexit.
Do những yêu cầu trên của Thượng viện.
Dự luật Brexit sẽ được trình lại tại Hạ viện vào ngày 13 tháng 3.
Hạ viện sẽ ra quyết định cuối cùng có chỉnh sửa bổ sung hay giữ nguyên.
Sau khi dự luật được thông qua.
Thủ tướng Theresa May mới có thể kích hoạt điều 50 Hiệp ước Lisbon.
Gửi thư thông báo với Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Để chính thức bắt đầu đàm phán.
Theo kế hoạch, Thủ tướng Anh sẽ chính thức công bố quyết định Brexit vào ngày 29 tháng 3.
Khởi động tiến trình đàm phán giữa Anh và EU.
Dự kiến kéo dài 2 năm.
Tuy nhiên, bà May từng thể hiện rõ lập trường rằng.
Anh sẽ sẵn sàng rời khỏi EU mà không cần bất kỳ thỏa thuận nào.
một khi phía EU gây sức ép.
Theo bà, một kịch bản Brexit cứng còn hơn là chấp thuận những thỏa thuận thua thiệt với EU.
Liên quan đến vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc.
Tổng thống Hàn Quốc bị phế truất Park Geun-hye.
Vừa gửi lời xin lỗi tới người dân nước này.
Vì những gì bà đã gây ra trong suốt thời gian tại vị.
Tổng thống Hàn Quốc bị phế truất Park Geun-hye đã xin lỗi vì không hoàn thành nhiệm kỳ tổng thống của mình.
Lẽ ra sẽ kéo dài 5 năm tới tháng 2 năm 2020.
Đồng thời gửi lời cảm ơn tới những người đã ủng hộ.
Và nhấn mạnh bà sẽ chịu trách nhiệm đối với mọi hậu quả.
Trước đó cùng ngày, bà Park Geun-hye đã rời phủ tổng thống.
2 ngày sau khi Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc ủng hộ luận tội và phế truất bà.
liên quan đến vụ bê bối tham nhũng nghiêm trọng.
Kết thúc khoảng 4 năm cầm quyền.
Bà Park buộc phải quay về nhà riêng ở khu Samsung, phía nam thủ đô Seoul.
Ngày 10 tháng 3, Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc công bố phán quyết.
Giữ nguyên nội dung luận tội của Quốc hội nước này đối với Tổng thống Park.
Theo đó, bà bị bãi nhiệm và một cuộc bầu cử tổng thống sẽ được tiến hành trong những tuần tới.
Theo luật định, Hàn Quốc sẽ tổ chức bầu cử tổng thống trong vòng 60 ngày.
Kể từ khi Tòa án Hiến pháp ra phán quyết phế truất bà Park.
Theo kết quả thăm dò vừa được hãng tin Kyodo Nhật Bản công bố.
Tỷ lệ ủng hộ nội các của Thủ tướng nước này Shinzo Abe.
Đã giảm 6% so với tháng trước.
Xuống còn 55.
Nguyên nhân là do vụ thỏa thuận mua đất công gây tranh cãi của lãnh đạo.
Một cơ sở giáo dục tư nhân có liên hệ với vợ ông Abe.
Một cuộc thăm dò do Japan News Network tiến hành cho thấy.
Tỷ lệ ủng hộ chính phủ của Thủ tướng Shinzo Abe giảm còn 61.
Còn theo cuộc thăm dò trực tuyến của Nihon Keizai Shimbun.
Tỷ lệ ủng hộ nội các của Thủ tướng Abe giảm mạnh xuống còn 30.

lãnh đạo shinzo abe đã đặt tên là shinzo abe
Trường Moritomo đã mua một lô đất có diện tích 8.770 m hai.
Ở khu Toyonaka, tỉnh Osaka.
với giá 134 triệu yên, khoảng 1,2 triệu đô la Mỹ.
Chỉ tương đương với 14% mức giá thẩm định.
Theo kế hoạch, mảnh đất này là nơi xây dựng một trường tiểu học mới.
Dự kiến mở vào tháng 4 tới.
Và vợ ông Abe, bà Aki Abe sẽ làm hiệu trưởng danh dự.
Đầu tuần này, trường Moritomo đã rút hồ sơ xin chính quyền địa phương.
Cấp phép mở trường tiểu học mới.
Người được cho là có quan hệ gần gũi với thủ tướng và nội các.
Đã tuyên bố từ chức để chấm dứt tranh cãi.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas vừa cho biết.
Trong cuộc điện đàm mới đây với ông.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã khẳng định cam kết của mình.
Đối với giải pháp hai nhà nước.
Và thúc đẩy tiến trình hòa bình Israel Palestine.
Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas.
Nhấn mạnh với Tổng thống Mỹ Donald Trump rằng.
Palestine phản đối chủ nghĩa cực.
Đoan và sẽ hợp tác với chính quyền Mỹ.
Nhằm đạt được một thỏa thuận hòa bình toàn diện và công bằng.
Dựa trên việc thiết lập một nhà nước Palestine bên cạnh Israel.
Qua đó đem lại an ninh và ổn định cho tất cả các bên.
Cũng theo nhà lãnh đạo Palestine.
Tổng thống Donald Trump đã gửi lời mời.
Ông Abbas sang thăm Nhà Trắng trong thời gian tới.
Phát biểu của ông Abbas đưa ra ngay trước khi đặc phái viên.
Về đàm phán các vấn đề quốc tế của Mỹ.
Jason Greenblatt, người mới được Tổng thống Trump bổ nhiệm.
Sẽ có chuyến thăm lần đầu tiên đến Palestine và Israel.
Vào ngày 14 tháng 3 tới.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.